Ngày 25 tháng 1, nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Ninh Bình đã xuất hiện một trận mưa đá kéo dài.
Gây bất ngờ cho nhiều người dân tỉnh Ninh Bình.
Nhiều người dân cho biết chưa bao giờ chứng kiến trận mưa đá lớn như vậy.
Thời điểm trận mưa trút xuống là khoảng 17 giờ 45 phút đến 17 giờ 55 phút, trận mưa đá kéo dài đã kéo giảm nhiệt độ trên địa bàn tỉnh Ninh Bình xuống đáng kể.
Nhiều người cao tuổi cho biết lần đầu tiên trong đời họ chứng kiến một trận mưa đá to như thế.
Họ cũng cho biết thêm, chưa có Tết năm nào lại mưa to và kéo dài suốt ngày mùng 1 Tết như năm nay.
Hiện tỉnh Ninh Bình vẫn chưa thống kê được thiệt hại do trận mưa đá gây ra.